Chúc mừng đội tuyển bóng đá nam U23 Việt Nam. Xin kính chào quý khán giả đã quay trở lại với tin tức Covid-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Mới đây, thông tin mới nhất được chúng tôi nhận được liên quan đến việc triển khai tiêm mũi vaccine thứ tư.
Mặc dù COVID-19 đã hạ nhiệt, số người nhiễm bệnh giảm sâu, điều đó cho thấy hiệu quả của việc tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Tuy nhiên, thực tế này đang dẫn đến tình trạng nhiều người chủ quan xem thường việc tiêm vaccine mũi 3 và tỏ ra không mặn mà với việc tiêm vaccine mũi 4.
Về câu hỏi vaccine mũi 4 có thực sự cần thiết không?
Giới chuyên gia và bác sĩ cho rằng vẫn rất cần thiết.
Hiện có hai xu hướng. Hướng thứ nhất, dịch bệnh giảm như hiện nay rồi chấm dứt.
Và hướng thứ hai là virus gây dịch liên tục có những biến chủng khác nhau, rồi chuyển sang một bệnh lưu hành, gây tác hại đến sức khỏe con người.
Từ thực tế cho thấy virus đang có những biến chủng khó lường.
Do đó, vaccine vẫn rất cần thiết cho việc bảo vệ người dân khỏi những diễn biến khó lường của dịch bệnh.
Với nhiều ý kiến cho rằng người dân họ không ngại tiêm một mũi vaccine.
Nhưng vì ngại tác dụng phụ mà họ cho rằng nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe hiện tại cũng như lâu dài.
Phó Giám đốc Sở Y tế Đồng Nai Nguyễn Hữu Tài cho hay.
Chúng tôi ghi nhận trong thực tế có thực trạng người dân không muốn tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Vì e ngại tình trạng tác dụng phụ của vaccine ảnh hưởng đến sức khỏe như gây ra tình trạng rụng tóc, giảm trí nhớ, giảm khả năng sinh sản, giảm khả năng tình dục.
Tuy nhiên, đây là những thông tin không có căn cứ, y học là vấn đề khoa học nên được giám sát rất chặt chẽ.
Việc sử dụng vaccine luôn được theo dõi hiệu quả và các phản ứng không mong muốn, các tác dụng phụ một cách nghiêm ngặt.
Các nghiên cứu đều cho thấy vaccine không ảnh hưởng đến sức khỏe sinh sản, khả năng tình dục.
Và cũng không ghi nhận các tác dụng phụ về tình trạng rụng tóc, giảm trí nhớ.
Ngay cả Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hoa Kỳ, cơ quan kiểm soát bệnh tật uy tín hàng đầu thế giới.
Cũng chưa đăng bất kỳ thông tin nào về những tác dụng phụ lâu dài như người dân đang truyền tay nhau.
Song những thông tin nghiên cứu về các ảnh hưởng của hậu Covid-19 thì đã được khẳng định.
Có 203 triệu chứng, trong đó có tình trạng rụng tóc, giảm trí nhớ, giảm khả năng sinh sản và khả năng tình dục.
Do đó, người dân không nên tin theo những lời truyền miệng không căn cứ.
Để rồi mất cơ hội được bảo vệ liên tục khi từ chối tiêm vaccine mũi 3 và mũi 4.
Hiện tại thời gian qua, nhiều nước trên thế giới đã triển khai mũi tiêm thứ tư vaccine ngừa Covid-19.
Để tăng cường khả năng bảo vệ người dân trước nguy cơ bùng phát làn sóng lây nhiễm mới.
Tại Việt Nam, Hội đồng tư vấn sử dụng vaccine Bộ Y tế đã thống nhất và yêu cầu các địa phương.
Sử dụng vaccine đã được phân bổ qua các đợt để triển khai tiêm mũi 4 cho các đối tượng đủ điều kiện tiêm chủng.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Hiện tại, các nghiên cứu đã khẳng định người đã tiêm đủ liều cơ bản sau khi mắc covid mười chín.
Tiêm thêm mũi nhắc thì khả năng bảo vệ không bị mắc là gần như tuyệt đối.
Hiện nay thì các trường hợp người bị Covid-19 tái đi tái lại cũng thường gặp làm ảnh hưởng đến sức khỏe.
Và ngày công lao động. Vì vậy, người đã bị Covid-19 không cần phải tiêm thêm mũi nhắc.
Ngày hôm qua, 21 tỉnh thành không ghi nhận ca mắc COVID.
Covid-19, nhiều địa phương chỉ có một ca F0. Đây là tín hiệu đáng mừng của ngành y tế Việt Nam.
Mặc dù trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận là 7 ngày qua là 1.606 ca một ngày.
Ca nặng đang tiếp tục xu hướng giảm dần.
Ca tử vong liên tiếp trong vài ngày nay không ghi nhận.
Bộ Y tế cho biết tiếp tục bám sát sự xuất hiện của các biến chủng mới.
Chuyển sang những diễn biến mới nhất liên quan tới dịch COVID-19 tại Triều Tiên.
Trong 24 giờ qua, Triều Tiên là quốc gia ghi nhận số ca mắc mới cao nhất với trên 186.
Mặc dù vẫn đứng ở top đầu, nhưng hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA vẫn khẳng định.
Tình hình dịch bệnh tại nước này đã ổn định và được kiểm soát.
Trong đó, lần đầu tiên sau gần 10 ngày, số ca sốt đã giảm xuống dưới 200.000 ca.
Trong 24 giờ qua, thế giới ghi nhận thêm 467.252 trường hợp mắc COVID-19 và 472 ca tử vong.
Tới nay, tổng số ca mắc COVID-19 trên toàn cầu vượt 527 triệu ca.
Trong đó trên 6,3 triệu người tử vong vì đại dịch.
Hồi đầu tháng này, Triều Tiên xác nhận có ca mắc COVID-19 đầu tiên.
Kể từ khi đại dịch bùng phát khắp thế giới hơn 2 năm qua.
Trong ngày 22 tháng 5, Triều Tiên ghi nhận khoảng 186.000 ca sốt.
Nâng tổng số trường hợp này từ cuối tháng 4.
Đến nay lên hơn 2,64 triệu ca.
Trước đó, theo KCNA, trong khoảng thời gian từ 18 h ngày 20 tháng 5 đến 18 h ngày 21 tháng 5.
Triều Tiên ghi nhận hơn 186.090 trường hợp sốt, giảm hơn 32.940 người so với ngày trước đó.
Người bình phục, tăng hơn 17.830 người so với ngày trước đó và ghi nhận một ca tử vong.
Diễn biến tích cực này diễn ra trong bối cảnh Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Trong khuôn khổ chuyến công du Hàn Quốc có phát biểu cho biết.
Washington đã đề nghị cung cấp vaccine COVID-19 cho Triều Tiên nhưng không nhận được phản hồi.
Cùng với đó, Nhật Bản cho biết sẽ cân nhắc hỗ trợ Triều Tiên đối phó với đại dịch COVID-19.
Ngoại trưởng Nhật Bản Yoshimasa Hayashi vào ngày 22 tháng 5 ngụ ý rằng.
Chính phủ nước này có thể cần cân nhắc hỗ trợ Triều Tiên đối phó với dịch COVID-19.
Phát biểu trong một sự kiện tại thành phố Niigata.
Ngoại trưởng Hayashi cho rằng.
Tokyo cần hỗ trợ Bình Nhưỡng dù rằng giữa hai bên không có quan hệ ngoại giao chính thức.
Ông nhấn mạnh, nếu không giải quyết các đợt bùng phát dịch.
Một biến thể mới của virus SARS-CoV-2 có thể xuất hiện và lan ra thế giới.
Ông nói, cả thế giới cần đối mặt với vấn đề này.
Tóm lại, ngoài việc im lặng trước lời đề nghị cung cấp thiết bị y tế từ phương Tây.
Các nước láng giềng khác như Nhật Bản và Trung Quốc cũng đang ngỏ ý muốn giúp đỡ Triều Tiên.
Nếu như nước này sẵn sàng nhận hỗ trợ.
Mặc dù không có quan hệ ngoại giao chính thức.
Tuy nhiên, Nhật Bản vẫn không hề ngần ngại về điều đó.
Để phân tích sâu hơn về xu hướng tích cực trong chống dịch COVID-19.
Ngoài việc công bố số ca thấp hơn 200.000 ca ốm sốt mỗi ngày.
Triều Tiên khẳng định từ mức tăng nhanh đến chóng mặt.
Nước này đã kiểm soát và ứng phó ổn định, số ca hồi phục hàng ngày tăng trên toàn quốc.
Triều Tiên hồi năm ngoái cho biết đã phát triển thiết bị phản ứng chuỗi polymerase PCR.
Để tiến hành xét nghiệm covid mười chín.
Theo KNCA, nước này đang đẩy nhanh phát triển phương thức xét nghiệm.
Mới và xét nghiệm kháng thể để phát hiện sớm dịch bệnh.
KCNA nhấn mạnh tình hình lây lan hiện tại ở Triều Tiên cho thấy một xu hướng tích cực.
Có mức tăng nhanh chóng ban đầu đến sự sụt giảm sau khi được kiểm soát và ứng phó ổn định.
Số ca hồi phục càng ngày càng tăng trên toàn quốc.
Không giấu về số ca mắc, theo KCNA, hơn 2 triệu trong số 2,6 triệu ca sốt đã phục hồi.
Và 67 người đã chết.
Giới chức đã phân phát thực phẩm và thuốc men trên khắp đất nước.
Với việc nhân viên quân y được triển khai.
Để giúp phân phát thuốc và thực hiện xét nghiệm. Hơn 1 triệu nhân viên y tế.
Bao gồm sinh viên và giảng viên trường y, đã được huy động để ngăn chặn.
Và loại bỏ triệt để nguồn lây lan.
Triều Tiên lần đầu công bố đợt bùng phát COVID-19 hôm 12 tháng 5.
Làm dấy lên lo ngại về thiếu vaccine, cơ sở hạ tầng y tế không đầy đủ.
Và một cuộc khủng hoảng lương thực tiềm ẩn ở quốc gia 26 triệu dân này.
Triều Tiên hiện chưa xác nhận tổng số người xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Mỹ và Hàn Quốc tỏ ý sẵn sàng hỗ trợ Triều Tiên ứng phó với đại dịch.
Nhưng không nhận được hồi đáp.
Nguồn tin ngoại giao giấu tên cho biết ba máy bay của hãng hàng không Triều Tiên Air Koryo.
Đã đến Trung Quốc tiếp nhận vật tư y tế và trở về Bình Nhưỡng hồi đầu tuần.
Một dịch bệnh khác cũng khiến cho cả thế giới đặt ra lo ngại còn khốc liệt hơn COVID-19.
Đó chính là bệnh đậu mùa khỉ.
Mới nhất, Tổng thống Mỹ Joe Biden hôm nay đã cảnh báo về những hậu quả nguy hiểm.
Nếu bệnh đậu mùa khỉ tiếp tục lây lan.
Một số ca mắc bệnh đậu mùa khi đã được phát hiện ở Bắc Mỹ và châu Âu kể từ đầu tháng 5.
Làm dấy lên lo ngại căn bệnh này đang lan rộng.
Ông Biden đang trong chuyến công du đầu tiên tới châu Á trên cương vị tổng thống.
Ông cho biết tại thủ đô Seoul, Hàn Quốc, rằng giới chức y tế chưa cung cấp thông tin đầy đủ cho ông.
Về mức độ lây lan của căn bệnh ở Mỹ.
Nhưng nó là thứ mà tất cả chúng ta đều quan tâm.
Tổng thống Mỹ nói với các phóng viên trước khi lên chuyên cơ Air Force One bay tới Tokyo, Nhật Bản.
Nếu tiếp tục lây lan.
Nó sẽ gây ra những hệ quả nhất định.
Ông nói thêm, chúng tôi đang nỗ lực để tìm ra những gì nên làm và loại vaccine nào phù hợp với nó.
Bệnh đậu mùa khỉ hiếm khi lây lan ra ngoài châu Phi.
Nên loạt ca nhiễm ở châu Âu và Mỹ gần đây đã gây ra lo ngại.
Tuy nhiên, các nhà khoa học không đánh giá bệnh đậu mùa khỉ có thể tiến triển như đại dịch COVID-19.
Do loại virus này không thể lây lan như ncov.
Tổ chức Y tế Thế giới cho biết, tính đến ngày 21 tháng 5.
Hai trường hợp mắc bệnh được ghi nhận ở các quốc gia không coi đậu mùa khỉ là bệnh đặc hữu.
Hầu hết những người nhiễm bệnh đậu mùa khỉ đều hồi phục sau vài tuần.
Và bệnh chỉ gây tử vong trong một số trường hợp hiếm hoi.
Who cho biết chưa có vaccine đặc hiệu cho căn bệnh.
Dù vậy, các nghiên cứu chỉ ra rằng vaccine của bệnh đậu mùa thông thường.
Có thể có hiệu quả tới 85% đối với bệnh đậu mùa khỉ.
Vâng, các bạn thân mến, giờ đây chắc hẳn trong tâm trí mỗi người Việt Nam.
Khi nhắc đến SEA Games 31 và chiến thắng không thể nào tin.
Của hai đội tuyển bóng đá nam và nữ Việt Nam đều lâng lâng tự hào.
Mới nhất, bức thư chúc mừng ban huấn luyện và đội tuyển bóng đá nam U23 Việt Nam.
Ngay sau khi thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo bảo vệ thành công huy chương vàng.
Tại SEA Games 31.
Bức thư của Thủ tướng Phạm Minh Chính khiến cho nhiều người không khỏi tự hào.
Vì nền bóng đá thể thao nước nhà.
Ngay sau đây, ban biên tập chương trình xin trích lại bức thư ngắn gọn.
Nhưng thấm đẫm tinh thần Việt Nam được Thủ tướng dành tặng.
Cho đội tuyển bóng đá nam U23 Việt Nam.
Trong thư, Thủ tướng chia sẻ.
Tối ngày 22 tháng 5, chúng ta chứng kiến những khoảnh khắc tuyệt vời.
Khi đội tuyển bóng đá nam U23 quốc gia Việt Nam bảo vệ thành công huy chương vàng.
Tại SEA Games 31.
Mỗi người dân đều trào dâng cảm xúc đặc biệt từ trái tim khi hàng triệu người hâm mộ.
Mang theo lá cờ tổ quốc, tạo thành rừng cờ đỏ sao vàng trên khắp cả nước.
Và hô vang khẩu hiệu Việt Nam vô địch.
Sự nỗ lực, thông minh, bản lĩnh, kiên cường, đoàn kết, kỷ cương.
Vì màu cờ sắc áo đã mang lại chiến thắng của đội bóng.
Đó là chiến thắng của tinh thần Việt Nam đoàn kết và hội tụ.
Thành tích xuất sắc hôm nay, cùng với huy chương vàng của đội tuyển bóng đá nữ.
Và thành tích các môn thể thao thi đấu tại SEA Games 31 đạt được.
Đã khẳng định vị thế của bóng đá Việt Nam nói riêng.
Thể thao Việt Nam nói chung ở khu vực và từng bước vươn tầm thế giới.
Đảng và Nhà nước sẽ tiếp tục quan tâm hơn nữa.
Và mong muốn các tổ chức, cá nhân, cộng đồng doanh nghiệp.
Tiếp tục hỗ trợ, ủng hộ để phát triển nền thể thao nước nhà nói chung.
Các môn thể thao đỉnh cao nói riêng.
Trong niềm vui chiến thắng hôm nay, tôi dành lời cảm ơn sâu sắc.
Đến người hâm mộ cả nước đã luôn đồng hành cùng đội bóng nam và nữ.
Lời cảm ơn đặc biệt đến huấn luyện viên, ban huấn luyện đã dành hết tâm huyết.
Trí tuệ, vượt qua khó khăn để dẫn dắt đội bóng đến chiến thắng.
Tôi đề nghị Ban thi đua khen thưởng Trung ương, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Và các cơ quan bộ ngành liên quan đề xuất kịp thời các hình thức khen thưởng.
Phù hợp đến cầu thủ, huấn luyện viên của đội bóng và những tập thể cá nhân xuất sắc.
Ở các môn thi đấu thể thao khác và chúng ta sẽ tổ chức trao thưởng.
Ngay sau khi kết thúc SEA Games 31.
Một lần nữa, tôi gửi lời chúc mừng nồng nhiệt nhất, lời chúc sức khỏe, hạnh phúc.
Tới huấn luyện viên trưởng Park Hang-seo và ban huấn luyện cùng tập thể đội bóng đá.
Nam U23 quốc gia Việt Nam.
Tôi nghĩ rằng các trận bóng đá tuy đã kết thúc, nhưng tất cả chúng ta đều vẫn muốn hô vang khẩu hiệu.
Việt Nam tuyệt vời, Việt Nam vô địch, Việt Nam chiến thắng.
Vâng, quý vị thân mến, chúng ta đã thấy và chứng kiến những khoảnh khắc đắt giá nhất.
Từ những đôi chân vàng trên sân cỏ Việt Nam, từ hàng phòng ngự vững chãi, đẳng cấp.
Của nhóm cầu thủ quá tuổi và chiến lược đúng đắn của huấn luyện viên Park Hang-seo.
Là những yếu tố giúp cho U23 Việt Nam bảo vệ huy chương vàng SEA Games.
Ngay lúc này, chúng tôi xin được tổng kết lại bằng 4 ấn tượng đẳng cấp trong trận đấu lần này.
Khách quan mà nói, danh hiệu vô địch SEA Games 31 của U23 Việt Nam đến từ nhiều yếu tố.
Chủ đạo là quá trình chuẩn bị bài bản, năng lực phòng ngự đã được kiểm chứng.
Cùng khả năng xoay sở khéo léo của huấn luyện viên Park Hang-seo với nguồn lực hạn chế.
Thứ nhất, hàng phòng ngự đẳng cấp.
Đầu tiên phải nói về hàng phòng ngự đẳng cấp.
U23 Việt Nam còn tồn tại hạn chế ở khâu tấn công, nhưng trên phương diện phòng ngự.
Thầy trò Park Hang-seo đã có giải đấu mãn nhãn.
Thanh Bình cùng đồng đội trở thành tập thể đầu tiên vô địch SEA Games tính riêng lứa U23.
Mà không phải nhận bàn thua nào.
Xuyên suốt 570 phút ở giải năm nay, mành lưới của Văn Toản được giữ sạch.
U23 Việt Nam đã sạch lưới trước những đội trẻ mạnh nhất Đông Nam Á hiện tại.
Như U23 Thái Lan, Indonesia, Malaysia.
Nếu tính cả SEA Games 30 thì đội U23 đang có chuỗi 6 trận sạch lưới.
Kéo dài 750 phút.
Hàng phòng ngự tiếp tục trở thành nền tảng cho một đội bóng do huấn luyện viên Park Hang-seo dẫn dắt.
Ở giải này, ông dùng cố định sơ đồ 3-5-2, 5-3-2 khi phòng ngự.
Sử dụng bộ ba trung vệ Việt Anh, Thanh Bình, Tiến Long trấn giữ trước cầu môn của Văn Toản.
Ở giải đấu năm 2019, U23 Việt Nam sạch lưới 5 trong số 7 trận.
Tại vòng loại U23 châu Á 2022, U23 Việt Nam cũng không nhận bàn thua nào.
U23 Việt Nam luôn ưu tiên lối đá chắc chắn.
Tiếp cận thận trọng rồi lựa chọn thời điểm gây áp lực để đánh bại đối thủ.
Sự chắc chắn và kỷ luật của U23 Việt Nam trong khâu phòng ngự là điều đáng khích lệ.
Nhất là ở các giải đấu trẻ vốn tồn tại nhiều sai số như SEA Games.
Tiếp đó là cái tài cầm quân của huấn luyện viên Park.
Trên phương diện tiềm năng, kinh nghiệm lẫn bản lĩnh.
Lứa U23 hiện nay không được đánh giá cao bằng thế hệ U23 đã làm nên kỳ tích.
Thường Châu hay là vô địch SEA Games trước đó.
Các học trò của huấn luyện viên Park ở SEA Games 31 lần này phần lớn chơi ở giải hạng nhất.
Hoặc nếu đá V-League thì không tìm được chỗ đứng ở câu lạc bộ chủ quản.
Dịch Covid-19 khiến cho nhiều giải trong nước và quốc tế bị đóng băng.
Khiến cho cơ hội thi đấu của U23 Việt Nam càng hẹp lại.
Đội bóng của huấn luyện viên Park có thời gian tập luyện để chuẩn bị cho SEA Games.
Nhưng phần lớn chỉ đóng cửa tập luyện nội bộ và có hai trận giao hữu sát giải đấu.
Huấn luyện viên Park Hang-seo thừa nhận không thể nâng tầm học trò ngay trong một giải đấu ngắn ngày.
Lối chơi còn nhiều sai số, lập bập cho thấy điều đó.
Tuy nhiên, nhà cầm quân người Hàn Quốc đã tận dụng rất tốt điểm mạnh của học trò để giành chiến thắng.
Đó là bố trí Nhâm Mạnh Dũng đá cao trong vòng cấm để tận dụng các tình huống cố định.
Xây dựng hàng tiền vệ ba người kiểm soát bóng tốt với Hoàng Anh và Công Đến.
Luân phiên sát cánh cùng các đàn anh Hùng Dũng và Hoàng Đức.
Củng cố hàng phòng ngự để đảm bảo mục tiêu không thua trước tiên.
Huấn luyện viên Park Hang-seo không chỉ có chiến lược mà còn điều chỉnh chiến thuật hợp lý cho từng trận đấu.
Ông đã liệu cơm gắp mắm, khôn khéo để đối phó với nguồn lực hạn chế.
Cả giải đấu, U23 Việt Nam chỉ xoay quanh một nhóm từ 12, 14 cầu thủ.
Nhưng điều đó không quan trọng, huấn luyện viên Park Hang-seo đã quá hiểu bóng đá Đông Nam Á.
Để giúp U23 Việt Nam không rơi vào thế bất lợi trong bất kỳ hoàn cảnh nào.
Và không thể quên dấu ấn đậm nét của bộ ba Hùng Dũng, Hoàng Đức và Tiến Linh.
Trong hành trình vô địch SEA Games 31 của U23 Việt Nam.
Hùng Dũng và Tiến Linh chia nhau mỗi người hai bàn thắng, đều ở những trận đấu mang tính then chốt.
Trận gặp U23 Indonesia, trận gặp Myanmar và trận gặp Malaysia.
Còn Hoàng Đức dẫu không ghi bàn nhưng cũng đóng góp tích cực vào lối chơi tập thể.
Trong trận chung kết, nhóm cầu thủ quá tuổi không ghi bàn.
Nhưng chính bản lĩnh và kinh nghiệm của Hùng Dũng hay là Hoàng Đức.
Đã giúp cho U23 Việt Nam đứng vững trước áp lực của U23 Thái Lan.
Những tình huống ban bật, đập nhã hay là luân chuyển bóng ổn định của bộ ba quá tuổi.
Là chìa khóa để U23 Việt Nam từng bước lấy lại thế trận.
Đồng thời xây được thế phòng ngự phản công vững chãi trước khi tung đòn trừng phạt đối thủ.
Huấn luyện viên Park Hang-seo đã đúng với những lựa chọn cho suất cầu thủ quá tuổi.
Cũng giống như tại SEA Games 30, sự xuất hiện của đàn anh sẽ mang lại những bài học.
Trải nghiệm để lứa đàn em tiếp tục hoàn thiện.
Thứ tư, một vũ khí lợi hại khác của U23 Việt Nam đó chính là những tình huống bóng bổng.
Trong 8 bàn U23 Việt Nam ghi được tại SEA Games 31, nếu 4 bàn đầu được ghi bởi bóng sệt.
Cả 4 bàn sau đều xuất phát từ những pha đánh đầu.
Huấn luyện viên Park Hang-seo đã cùng với U23 Việt Nam đánh thức vũ khí không chiến.
Vốn bị bỏ quên trong nửa đầu giải đấu.
Những cú đánh đầu của Tiến Linh hay là Mạnh Dũng đã đại diện cho tầm vóc bóng đá Việt Nam.
Với sự trưởng thành cả về thể hình và sức mạnh.
Khi U23 Việt Nam chưa thể phối hợp bài bản và nhuần nhuyễn.
Những cú đánh đầu là giải pháp ngắn nhất dẫn đến cầu môn.
Tiến Linh cùng đồng đội đã làm tốt ở mặt này để bảo vệ thành công huy chương vàng SEA Games.
Với bốn ấn tượng chúng tôi vừa nói trên thì quý khán giả ơi, các bạn đang cảm thấy như thế nào ạ?
Chỉ cần nhìn lại những khoảnh khắc này thôi, chúng ta mới thấy hết được niềm tự hào dân tộc.
Và khát vọng chiến thắng của Việt Nam rực lửa hơn bao giờ hết, phải không ạ?
Nếu như nội dung bên trên chúng tôi vừa nhắc đến những nỗ lực không biết mệt mỏi từ vận động viên.
Ban huấn luyện và cả ban tổ chức khi tạo điều kiện tốt nhất để SEA Games 31 diễn ra thành công nhất.
Thế nhưng vẫn có một vài câu chuyện khá xấu xí đến từ chính người hâm mộ.
Cái gì quá cũng không tốt và quá khích là một trong những ví dụ điển hình.
Lẫn trong dòng người cổ vũ vô tư trong sáng, tuân thủ pháp luật, đội mũ bảo hiểm.
Thì không ít những thanh niên lợi dụng cổ vũ bóng đá để càn quấy.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội cho biết, bắt đầu từ 21 h ngày 22 tháng 5 đến rạng sáng ngày 23 tháng 5.
Ước tính có hàng vạn người từ các hướng đổ về khu vực quận trung tâm Ba Đình, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Để chia vui cùng chiến thắng của đội tuyển bóng đá nam U23 trong trận chung kết SEA Games 31.
Việc người dân đổ ra đường ăn mừng chiến thắng của đội tuyển bóng đá nước nhà.
Khiến nhiều tuyến đường như Nguyễn Thái Học, Phố Huế, Hàng Bài, Trần Nhật Duật, Trần Quang Khải.
Hàng Vôi, Cửa Nam, Hai Bà Trưng, Khâm Thiên, Đại Cồ Việt, Trần Hưng Đạo, Thanh Niên, cầu Chương Dương, tắc cứng.
Dòng người đổ ra đường cổ vũ ăn mừng chiến thắng của đội U23 Việt Nam.
Khiến cho nhiều tuyến đường ở các quận trung tâm tắc cứng.
Ghi nhận do thời điểm trên, không gian phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm đang hoạt động.
Nên dòng người cổ vũ kéo dài cả km, gần như đứng tại chỗ trên các tuyến phố hướng về trung tâm quận Hoàn Kiếm.
Tại những tuyến phố xung quanh các quận Hai Bà Trưng, Đống Đa, Tây Hồ, Ba Đình.
Xuất hiện nhiều tốp xe mô tô đi thành đoàn di chuyển chậm.
Đại tá Dương Đức Hải, trưởng phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội cho biết.
Do chủ động phương án bảo vệ, phân luồng và điều tiết giao thông nên công tác đưa đón các lãnh đạo đảng.
Nhà nước, các đoàn thể thao, đoàn khách quốc tế tham gia sự kiện này được thông suốt, an toàn đi và về đúng kế hoạch.
Từ 12 h ngày 22 tháng 5, các tổ công tác, các đội cảnh sát giao thông phụ trách địa bàn đã đồng loạt ra quân.
Thực hiện công tác phối hợp phân luồng từ xa và tại các điểm tập trung về sân vận động Mỹ Đình.
Trước 21 giờ cùng ngày, các tổ công tác 141 tiếp tục được triển khai dọc các nút giao thông.
Dự kiến đoàn cổ động viên đi qua để giữ vững an ninh trật tự.
Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội, lẫn trong dòng người cổ vũ vô tư, trong sáng, tuân thủ pháp luật.
Thì không ít những thanh niên vẫn càng quấy, lợi dụng cổ vũ bóng đá một cách tiêu cực như nẹt bô.
Đốt pháo sáng, không đội mũ bảo hiểm và sử dụng xe gian.
Các tổ công tác 141 phối hợp với các đơn vị địa bàn vừa phân luồng, đảm bảo giao thông và an toàn giao thông.
Vừa kịp thời ngăn chặn hiệu quả nhiều vụ việc và hành vi phạm pháp.
Thông qua kiểm tra, kiểm soát đã phát hiện bắt giữ 3 vụ việc, 4 đối tượng có dấu hiệu tội phạm.
Tăng vật thu giữ gồm 7 quả pháo sáng, một giấy phép lái xe giả.
Vâng, vẫn là những pha ăn mừng truyền thống, tận dụng tất cả những gì có thể để cổ vũ cho đội tuyển nước nhà.
Thật giản dị và tự hào.
Hy vọng với những nỗ lực của các vận động viên, sự cổ vũ cuồng nhiệt từ tất cả người dân.
Và sự ra quân bảo vệ an ninh trật tự từ phía công an, những hành động quá khích và xấu xí sẽ bớt dần.
Những tin tức mới nhất về Covid-19, tin tức an ninh sẽ được chúng tôi cập nhật liên tục.
Vào các bản tin tiếp theo lúc 17 giờ và 18 giờ 30 và 6 giờ sáng ngày hôm sau.
Kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, đặc biệt chú ý tuân thủ quy định 5K.
Và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.